Ngay sau khi một số báo phản ánh việc nhiều đò trên suối Yến, Chùa Hương chở khách quá tải, vi phạm an toàn.
Chiều ngày 25 tháng 2, ban tổ chức lễ hội Chùa Hương cho biết sẽ xử lý những trường hợp vi phạm này.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương cho biết cũng đã nhận được những phản ánh về việc nhiều đò hoạt động trên suối Yến.
Vi phạm quy định như chở quá số lượng người, nhiều đò không gắn biển số.
Thậm chí không có phao cứu sinh. Đội thanh tra đường thủy sẽ trực tiếp xử lý vi phạm.
Hiện tại, hơn 1.600 cây hoa hồng Bulgari đã được vận chuyển về Việt Nam chăm sóc được hơn 2 tuần.
Và sẵn sàng trưng bày cho ngày hội Hoa hồng Bulgari và bạn bè vào ngày 8 tháng 3 tới.
Đại diện ban tổ chức cho biết đã có phương án tối ưu để bảo vệ những cây hoa hồng này từ nay đến khi lễ hội kết thúc.
Ban tổ chức cho biết.
Chuẩn bị cho sự kiện này, Đại sứ quán Bungary đã phối hợp với Viện Di truyền giống, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhập 1.680 cây hồng Bulgari về Việt Nam, bao gồm hơn 100 loại hồng khác nhau.
Việc nhập cũng phải tuân theo quy trình và các quy định kiểm tra nghiêm ngặt để tránh lan truyền sâu bệnh.
Hiện toàn bộ số lượng hoa hồng Bungary nhập đã được vận chuyển về trại thực nghiệm của Viện Di truyền giống.
Để chăm sóc từ cách đây 2 tuần.
Loại hoa hồng Bulgari có tuổi thọ khá ngắn ngày, chỉ khoảng 2 ngày là tàn.
Đã tính đến phương án bố trí các chuyên gia, nghệ nhân thường xuyên túc trực chăm sóc để duy trì cơ chế nở hoa và bảo vệ cây.
Mặc dù vậy, ý thức của người tham gia lễ hội cũng sẽ quyết định rất quan trọng đến việc giữ gìn hoa trong không gian chung của lễ hội.
Ngày hội Hoa hồng Bulgari và bạn bè là một lễ hội truyền thống lâu đời của Bulgari.
Đây là quốc gia nổi tiếng về ngành trồng hoa hồng và các chế phẩm từ loài hoa này.
Lễ hội sẽ được tổ chức tại công viên Hồ Tây, Hà Nội từ ngày tám đến ngày 11 tháng.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 25 tháng 2, một đám cháy đã xảy ra tại phòng giao dịch Đồng Hới, ngân hàng VPBank chi nhánh Quảng Bình.
Đám cháy đã thiêu rụi hai tầng của ngôi nhà 4 tầng, hiện chưa thống kê được thiệt hại.
Nhận được tin báo, sau 15 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng điều động 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa, ngăn không để đám cháy lan rộng.
Sau gần 30 phút dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vào thời điểm xảy ra cháy, văn phòng không có người làm việc và trong căn nhà 4 tầng đều không có người ở.
Theo người dân gần vụ cháy, thì đám cháy bắt đầu bùng phát từ tầng 1 rồi cháy lan lên tầng 2.
Nguyên nhân của vụ cháy, các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, Đảng Cộng sản Trung Quốc đề xuất sửa đổi hiến pháp.
Công đảng Anh ủng hộ tham gia liên minh thuế quan mới với EU.
Ngày 25 tháng 2, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đề xuất một số nội dung sửa đổi hiến pháp.
Trong đó bao gồm những thay đổi liên quan tới nhiệm kỳ của cương vị chủ tịch và phó chủ tịch nước.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đề nghị xóa bỏ nội dung hiến pháp quy định.